Tối ngày 3 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết vừa tiếp nhận cùng lúc hai trường hợp ngộ độc lá ngón trong tình trạng nguy kịch.
Hai chị em gái là NTT và NTBT, trú tại Cẩm Khê, Phú Thọ, sau khi ăn trưa với rau rừng được người quen hái, khoảng 15 phút sau thì bị hoa mắt, chóng mặt, ảo giác sụp mi, liệt cơ hàm dưới, không nói được, sau đó co giật.
Khi nhập viện, cả hai người đều hôn mê, suy hô hấp, nhịp tim và huyết áp tăng, co giật. Các bác sĩ nhận định đây là trường hợp ngộ độc lá ngón.
Ngay lập tức, người bệnh được duy trì thở máy qua ống nội khí quản, kiểm soát hô hấp, tim mạch, dùng thuốc chống co giật và được giải độc.
Sau hơn một ngày hồi sức tích cực, người bệnh được rút ống nội khí quản, thở oxy dòng cao. Sau 6 ngày điều trị, hiện tại sức khỏe của cả hai người đã ổn định và được xuất viện.
Chia sẻ về triệu chứng ngộ độc lá ngón, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Thị Hà, trưởng khoa hóa phân tích, tiêu chuẩn Viện Dược liệu Bộ Y tế cho biết.
Theo như cái tài liệu y văn đã công bố ấy, thì cây lá ngón được xếp vào một trong những loại cây mà rất là độc.
Ví dụ như là người ta chỉ cần sử dụng khoảng 3 lá thôi, mà kèm theo một chén rượu là đủ làm chết người sau vài giờ rồi. Thì.
Các chất độc chủ yếu là gồm các cái alkaloid và người ta cũng đã nghiên cứu và đánh giá là.
Rễ sẽ là độc nhất, sau đấy đến các bộ phận như là lá, hoa, thân và quả.
Thì trong các bộ phận lá, hoa, thân và quả thì người ta cho rằng độc, thân già thì độc hơn rất nhiều so với thân non.
Và các cái triệu chứng của ngộ độc lá ngón như là khát nước này, sốt, đau họng, đau bụng, nôn mửa hoặc là hoa mắt.
Sùi bọt mép, thân nhiệt bị hạ, huyết áp hạ và cuối cùng là chết do ngừng hô hấp.
Và trong trường hợp mà mình phát hiện được sớm ý,
Bệnh nhân mà những người mà vô tình mà dùng phải lá ngón á, và mình phát hiện được sớm thì cũng có thể có phương pháp giải độc.
Ví dụ như là làm sao để thải được độc tố ra ngoài cơ thể nhanh nhất.
Ví dụ như là làm nào để cho bệnh nhân nôn mửa này hoặc là rửa dạ dày này.
Hoặc là giữ ấm cơ thể rồi truyền huyết thanh mặn ngọt này, hoặc là điều trị triệu chứng hạ huyết áp.
Như là tiêm cái ephedrine, hoặc trong trường hợp mà bệnh nhân kèm theo khó thở thì có thể tiêm theo cái nicotinamide.
Các bác sĩ khuyến cáo, phương pháp xử trí ban đầu cho người bị ngộ độc lá ngón là vô cùng quan trọng.
Trong đó, quan trọng nhất là xử trí loạn nhịp tim, kiểm soát hô hấp tốt và cắt cơn co giật.
Khi phát hiện người bị ngộ độc lá ngón, phải nhanh chóng loại bỏ chất độc ra khỏi cơ thể.
Bằng các biện pháp như uống đầy nước để móc họng gây nôn đối với nạn nhân còn tỉnh.
Nhanh chóng chuyển người bệnh đến cơ sở y tế gần nhất để rửa dạ dày.
Dùng than hoạt, truyền dịch để loại bỏ và ngăn cản hấp thụ độc chất.
Sau đó, chuyển nạn nhân đến các bệnh viện chuyên khoa để cấp cứu giải độc.
Tránh những biến chứng muộn nặng nề, nguy hiểm, nguy cơ dẫn đến tử vong.